Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay ngày 14 tháng 7 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Chiều nay tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc phiên họp thứ.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tổng kết 7 nội dung tại phiên họp này.
Trong đó về vấn đề hoàn thuế giá trị gia tăng, Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao tinh thần trách nhiệm của các đại biểu.
Và yêu cầu các cơ quan chức năng nghiên cứu tiến hành giám sát, tổ chức phiên giải trình.
Để làm rõ các số liệu tình hình chậm hoàn thuế giá trị gia tăng cho doanh nghiệp.
Nhấn mạnh một nội dung quan trọng là việc Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua dự thảo nghị quyết.
Về việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã giai đoạn hai nghìn.
Chủ tịch Quốc hội lưu ý, hiệu quả của sắp xếp đơn vị hành chính không chỉ đơn thuần là đo lường.
Việc cắt giảm được bao nhiêu đơn vị hành chính, tinh giản được bao nhiêu biên chế.
Mà điều quan trọng nhất là hiệu quả thực chất của bộ máy chính quyền, chất lượng các dịch vụ công.
Mà người dân và doanh nghiệp được thụ hưởng và sự phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh trên các địa bàn.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương phối hợp với đoàn kiểm tra số 893 của Ban Bí thư.
Tổ chức hội nghị triển khai quyết định kế hoạch kiểm tra đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, trưởng đoàn kiểm tra.
Và Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đồng chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, đồng chí Phan Xuân Thủy, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Phó trưởng đoàn kiểm tra.
Thông báo quyết định kiểm tra của Ban Bí thư và kế hoạch kiểm tra. Theo đó, thực hiện quyết định số 8.
Ngày 7 tháng 6 năm 2023 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về thành lập đoàn kiểm tra của Ban Bí thư.
Kế hoạch của đoàn kiểm tra số 893 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về kiểm tra việc lãnh đạo chỉ đạo.
Và tổ chức thực hiện kết luận số 21 ngày 25 tháng 10 năm 2021 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Đẩy mạnh xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, kiên quyết ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý nghiêm cán bộ.
Đảng viên suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa, tập trung vào nội dung.
Đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí tiêu cực gắn với việc lãnh đạo chỉ đạo thực hiện chỉ thị số 26.
Ngày 9 tháng 11 năm 2018 của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Trong công tác điều tra xử lý các vụ án vụ việc phức tạp, dư luận quan tâm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, trưởng đoàn kiểm tra.
Đánh giá cao lực lượng Công an Nhân dân trong thời gian qua đã thực hiện rất quyết liệt công tác xây dựng Đảng, xây dựng Đảng bộ Công an Nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh. Việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, nhất là 6 điều Bác Hồ dạy Công an nhân dân.
Được triển khai sâu rộng, thường xuyên trong toàn lực lượng. Bộ Công an đạt nhiều kết quả trong việc triển khai xây dựng bộ máy công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa khẳng định việc kiểm tra là hoạt động thường xuyên của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư nhằm đánh giá lại kết quả công tác lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện kết luận số 21 và chỉ thị số 26 tại các địa phương, đơn vị.
Để kịp thời phát huy ưu điểm, khắc phục, sửa chữa hạn chế khuyết điểm, đồng thời phát hiện và nhân rộng những kinh nghiệm quý, những cách làm hay.
Đổi mới sáng tạo, góp phần vào công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng nói chung và trong lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương thống nhất cao với kế hoạch kiểm tra.
Lịch trình làm việc của đoàn kiểm tra, sẵn sàng trao đổi, phối hợp chặt chẽ, cung cấp kịp thời đầy đủ hồ sơ tài liệu liên quan theo yêu cầu của đoàn.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị các cơ quan chức năng giúp việc của Đảng ủy Công an Trung ương và các đảng ủy được đoàn đến kiểm tra.
Thường xuyên phối hợp trao đổi với thư ký đoàn để tham mưu tạo điều kiện tốt nhất cho đoàn kiểm tra trong quá trình kiểm tra tại Đảng bộ Công an Trung ương.
Tại Hà Nội sáng nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị giao ban quý 2 các cơ quan tham mưu giúp việc của Đảng ủy Công an Trung ương và khối xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Trong quý 2, các cơ quan tham mưu giúp việc của Đảng ủy Công an Trung ương và khối xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Đã phát huy tinh thần trách nhiệm, chủ động tham mưu đề xuất với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, lãnh đạo điều hành và tổ chức.
Thực hiện tốt các mặt công việc theo đúng quy chế làm việc, cơ bản đảm bảo chương trình công tác đã đề ra với khối lượng công việc lớn, chất lượng ngày càng được nâng cao.
Tại hội nghị, các đại biểu tập trung thảo luận, chỉ ra những tồn tại hạn chế, từ đó kiến nghị đề xuất các giải pháp nhằm tạo bước đột phá trong việc thực hiện các nhiệm vụ công tác chuyên môn.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị Văn phòng Bộ Công an, Văn phòng Đảng ủy Công an Trung ương tổng hợp tiếp thu ý kiến các đại biểu, xây dựng hoàn thiện báo cáo và dự thảo kết luận hội nghị.
Thứ trưởng nhấn mạnh các đơn vị cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, đồng thời lưu ý đến các mặt công tác như tham mưu, chính trị tư tưởng, tuyên giáo, quản lý cán bộ, tổ chức biên chế, thanh tra kiểm tra, phát triển Đảng trong Công an nhân dân.

Đánh giá cao những kết quả đã đạt được trong 6 tháng đầu năm của Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Các tham luận tại hội nghị đã thẳng thắn chỉ rõ những khó khăn, vướng mắc, giải pháp đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong thời gian tới.
Về nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm, đồng chí Thứ trưởng đề nghị Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc làm tốt công tác xây dựng lực lượng, công tác chính trị tư tưởng, đổi mới, nâng cao vai trò lãnh đạo của cấp ủy Đảng, tính tiên phong gương mẫu của đảng viên, nâng cao chất lượng công tác nắm, dự báo tình hình, chủ động tham mưu đề xuất lãnh đạo bộ các giải pháp nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tập trung hoàn thành việc xây dựng.
Quy định, sớm hoàn thành việc tổ chức các lớp bồi dưỡng, hội nghị, hội thảo để đẩy mạnh và làm tốt công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thưa quý vị, xây dựng xã, phường, thị trấn, cơ quan doanh nghiệp, cơ sở giáo dục điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc là chủ trương lớn của Đảng ủy Công an Trung ương nhằm góp phần bảo đảm an ninh trật tự từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Qua đó huy động được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và quần chúng nhân dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.